Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Trần Văn Tuấn.
Tuổi trú tại quận Thanh Khê và Nguyễn Hải Phi, 22 tuổi, trú tại tỉnh Con Tum.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 10 năm 2021, Tuấn đã có hành vi mua bán ma túy đá.
Mua ma túy đá của hai đối tượng tên là Bi và Huy không rõ lai lịch mang về nhà cất giấu.
Nhằm mục đích phân chia và bán lại kiếm lời.
Sau đó Tuấn lấy một gói ma túy đá nhờ Phi đem bán cho Nguyễn Trí Linh, 33 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu với giá hơn 2 triệu đồng.
Đến chiều ngày 27 tháng 10 năm 2021, Tuấn bị bắt quả tang về hành vi cất giấu hơn 140 gam ma túy đá.
Tại nơi ở thuộc phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Được biết Tuấn là đối tượng chính câu kết với Phi cùng nhau mua bán ma túy.
Trước hội đồng xét xử, các bị cáo đã thành khẩn và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Tuấn 20 năm tù, Nguyễn Hải Phi 4 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Giang là một trong những địa phương xảy ra nhiều vụ mua bán người trong những năm gần đây.
Theo thống kê, năm 2021 trên địa bàn tỉnh Hà Giang phát hiện 9 đầu mối gồm 21 đối tượng có hành vi mua bán người.
Với 12 nạn nhân bị mua bán nhằm giáo dục cho người dân nêu cao tinh thần cảnh giác để tự phòng ngừa.
Ngăn chặn, phát hiện, từ đó giúp bản thân và mọi người xung quanh không là nạn nhân của tệ nạn.
Thời gian qua thì Công an tỉnh Hà Giang đã phối hợp cùng các ban ngành đẩy mạnh công tác tuyên truyền để phòng ngừa loại tội phạm này.
Một buổi tuyên truyền của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang với các em học sinh trường Trung học cơ sở Yên Định, huyện Bắc Mê.
Các nội dung như biện pháp, kỹ năng xử lý các nguy cơ bị xâm hại, bị lừa bán hay năng lực nhận biết âm mưu, phương thức thủ đoạn.
Tác hại của tội phạm mua bán người, từ đó giúp các em có sự chuyển biến tích cực về nhận thức và phòng tránh với loại tội phạm này.
Chung là ở trên này bọn cháu cũng chưa được hiểu biết lắm về tội phạm mua bán người, xâm hại trẻ em.
Hôm nay được các chú, các cô lên đây tuyên truyền thì bọn cháu cũng có được hiểu thêm một kiến thức, tiếp thu được những cái cách bảo vệ bản thân.
Ngoài khuôn khổ các trường học, thời gian qua, Công an tỉnh Hà Giang cũng đã phối hợp với các xã, đặc biệt là những xã nơi vùng sâu, vùng xa, biên giới, đẩy mạnh công tác tuyên truyền xuống tận từng nhà dân. Lực lượng công an báo tuyên truyền buôn bán người thì bọn em dân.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

Xe người phụ nữ để Cường giật sợi dây chuyền. Trên đường tẩu thoát, khi đến quốc lộ 1 đoạn.
Thuộc huyện Bến Lức của tỉnh Long An thì xảy ra tai nạn giao thông khiến nhiều tử vong, còn Cường.
Bị thương nhẹ nên công an huyện Bến Lức mời về trụ sở làm việc. Quá trình làm việc, Cường khai nhận.
Cùng với nhiều mới cướp giật sợi dây chuyền của người phụ nữ tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Trên đường tẩu thoát thì xảy ra tai nạn. Công an huyện Nghĩa Đàn của tỉnh Nghệ An vừa bắt quả.
Tang một vụ tái chế dầu nhớt thải trái phép, tạm giữ khoảng 45.000 lít dầu các loại.
Để tránh bị phát hiện, chủ cơ sở này đã thuê lại một khu mỏ bỏ hoang, xung quanh là đồi núi.
Ít người để ý. Dầu thải gom từ các gara rửa xe trên địa bàn tỉnh Nghệ An và các tỉnh lân cận.
Được mang về cơ sở này, sau đó cho vào bể chứa ngầm rồi bơm lên hai lò chưng cất xây bằng gạch.
Nung. Nhiên liệu để chưng cất cũng chính là dầu thải, hoàn toàn không có công.
Nghệ xử lý chất thải hay bảo vệ môi trường, dầu thải được dẫn trực tiếp ra đất.
Còn thành phẩm thì được thuê xe bồn chở đi tiêu thụ. Bước đầu, lực lượng công an đã tạm giữ khoảng 45.
Lít dầu, trong đó có 20.000 lít dầu thải chưa tái chế và 25.000 lít dầu thành phẩm.
Tạm giữ một xe ô tô bồn chở dầu. Ngày 11 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Anh Tài, sinh năm 1992, trú tại huyện Kim Thành về tội tổ chức đánh bạc.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định Tài cầm đầu nhóm đối tượng tổ chức cho nhiều đối tượng.
Tham gia đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá thông qua trang web bóng88.com.
Trang web này có máy chủ đặt ở nước ngoài, sử dụng phần mềm quản trị điều hành đánh bạc trực tuyến.
Từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, đường dây do Tài cầm đầu tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 853 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cũng khởi tố các bị can Phạm Huy Du.
Tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc, các bị can Nguyễn Viết Khư, Bùi Duy Hải và Hoàng Văn Hoài về tội đánh bạc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tình trạng phạm tội do đối tượng là người mắc bệnh tâm thần gây ra.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định ngày càng diễn biến phức tạp với nhiều hành vi man dợ và nguy hiểm.
Nạn nhân chủ yếu là người thân ruột thịt, họ hàng hay hàng xóm xung quanh.
Hành động bột phát trong vô thức dẫn đến hậu quả hết sức nghiêm trọng cho thấy cần phải có giải pháp.
Quản lý người tâm thần khi sống trong cộng đồng dân cư như hiện nay.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 12 năm 2021, sau khi liên tục đâm va vào nhiều phương tiện trên đường.
Thậm chí đã có người tử vong. Tài xế chiếc xe đầu kéo biển kiểm soát 77C 15414 kéo theo rơ móc.
Vẫn tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy với tốc độ cao.
Khi lực lượng chức năng chặn chiếc xe điên lại và.
Khống chế được tài xế thì đã cách hiện trường hơn 20 km.
Qua làm việc được biết, Nguyễn Văn Thâu sinh năm 1985, trú tại xã Nhơn Phúc, thị xã An Nhơn.
Tài xế điều khiển chiếc xe gây tai nạn là người có sổ điều trị bệnh tâm thần.
Vậy mà đối tượng này lại được thuê điều khiển xe đầu kéo để rồi cướp đi tính mạng của hai thiếu niên.
Và khiến hơn chục người khác bị thương.

Anh Nguyễn Ngọc Trung, 27 tuổi, ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, là nhân viên công ty điện máy đến nhà ông Lê Trọng Hoa, 51 tuổi, ở xã Phước An, huyện Tuy Phước để kiểm tra, sửa máy lọc nước.
Trong lúc anh Trung đang làm việc thì bất ngờ bị Lê Trọng Thanh sinh năm 1995 là con của chủ nhà dùng dựa chém nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Trước khi gây ra vụ án mạng này, Lê Trọng Thanh là đối tượng bị bệnh tâm thần. Mình nó thằng trai là nó đâu bệnh. Bệnh là cứ năm nào cũng đưa nó vô bệnh viện tâm thần đó. Bệnh dịch đó là bệnh viện nói là khám hoặc bán thuốc về nhà uống chứ không có cho nhập viện, thành ra về nhà.
Nếu không quản lý chặt chẽ, không uống thuốc đầy đủ thì những người bị bệnh tâm thần luôn là mối họa cho cộng đồng, kể cả người thân.
Cách đây chưa lâu, một bệnh nhân tâm thần điều trị tại nhà ở thị xã Hoài Nhơn.
Trong lúc lên cơn đã giết chết mẹ ruột của mình. Một trường hợp khác ở huyện Hoài Ân cũng đã giết cả cha, vợ và con ruột của mình. Phần lớn người bị bệnh tâm thần ở tỉnh Bình Định hiện đang điều trị tại gia đình. Đáng tiếc là không phải trường.
trong lúc anh trung đang làm việc thì bệnh nhân tâm thần luôn là mối họa cho cộng đồng kể cả người thân
Do không có tiền để đánh bạc trực tuyến nên Bùi Văn Vũ Linh đã đi lừa đảo để có tiền chơi bạc.
Sáng ngày 12 tháng 6, thì công an xã Tà Đảnh, huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang đã tạm giữ và củng cố hồ sơ.
Đề nghị xử lý đối với đối tượng Bùi Văn Vũ Linh, sinh năm 1991.
Cư trú tại tổ 11 ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành của tỉnh An Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bùi Văn Vũ Linh điều khiển xe mô tô đến cửa hàng mua bán sửa chữa điện thoại di động do chị Tạ Thảo Ly làm chủ.
Tại đây, Linh đưa hai số tài khoản ngân hàng rồi nhờ chị Ly chuyển số tiền 16 triệu 250 ngàn đồng vào hai số tài khoản đã đưa.
Sau khi chị Ly thực hiện việc chuyển tiền thì Linh nói dối là ra xe lấy tiền trả.
Sau đó rồ ga điều khiển xe mô tô chạy thoát.
Sau khi nhận được tin báo, khoảng 16 h 45 phút cùng ngày, lực lượng công an xã Tà Đảnh đã bắt được đối tượng Linh khi đang trên đường về nhà.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Linh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho công an huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang xử lý theo thẩm quyền.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban hành cáo trạng truy tố đối với bị can Nguyễn Chí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cùng 4 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2017.
Trong quá trình thực hiện dự án khu dân cư phía Bắc khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất khu dân cư phía Bắc, khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa.
Đã trực tiếp chỉ đạo cùng sự giúp đỡ và thực hành của Nguyễn Thị Nở.
Nguyên Phó Giám đốc Thường trực Sở Tài chính.
Mai Hắc Lợi, nguyên Phó Giám đốc Sở Tư pháp.
Nguyễn Ngọc Duy, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh.
Và Ngô Quang Phú, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thực hiện việc bán đấu giá quyền sử dụng 262 lô đất.
Cho phép hỗ trợ giảm giá 5% trái quy định.
Gây thiệt hại tài sản nhà nước với số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Gần 50 đối tượng từ 15 đến 19 tuổi của hai nhóm thanh thiếu niên.
Chú ở nhiều địa phương đã tụ tập dùng hung khí giải quyết mâu thuẫn.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng.
Tập trung truy xét.
Và làm rõ vào tối qua ngày 11 tháng 6.
Xuất phát từ việc Nguyễn Trọng Phát, 15 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Nghĩ nhóm của Văn Thanh Long, 17 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu.
Khiêu khích khi đi chơi tại cung thể thao Tiên Sơn.
Cả hai bên đã xảy ra xô xát.
Tiếp đó thì cả hai nhóm ra về chuẩn bị hung khí tự chế.
Hẹn nhau đến đường Nguyễn Sinh Sắc.
Thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Hơn 50 thanh thiếu niên của hai nhóm điều khiển xe máy.
Lao vào đánh đuổi nhau.
Đến đường Hùng Vương, quận Hải Châu.
Công an quận Hải Châu đã truy xét.
Làm rõ được gần 20 đối tượng thanh thiếu niên.
Tham gia hỗn chiến.
Thu giữ 8 dao phóng lợn, một kiếm tự chế.
Ba cây ba chĩa và dụng cụ dùng để.
Như là các hung khí.
Đồng thời tiếp tục truy xét và triệu tập.
Làm việc tất cả các đối tượng thanh thiếu niên.
Có liên quan trong vụ việc nói trên.
Một đường dây sản xuất tân dược giả.
Có quy mô lớn.
Được tổ chức chuyên nghiệp.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tp Hồ Chí Minh.
Nhóm đối tượng đã lợi dụng.
Công ty cổ phần dược phẩm Amtech Phạc Ma.
Có địa chỉ tại huyện Bến Lức của tỉnh Long An.
Vốn có giấy phép sản xuất kinh doanh tân dược.
Giám đốc công ty.
Dược phẩm này cũng nằm trong đường dây.
Cấu kết tổ chức sản xuất thuốc tân dược giả.
Với số lượng lớn ngay tại nhà máy.
Số thuốc tân dược giả được đưa đến.
Phân xưởng tại huyện Thủ Thừa của tỉnh Long An.
Để ép vỉ đóng gói thành thuốc ngoại mang nhãn hiệu Neocodion. Sau đó thuốc giả.
Được phân phối về nhiều nơi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ đối tượng.
Phạm Ngọc Bích, giám đốc công ty cổ phần dược phẩm.
Antech Phạc Ma trụ sở tại tỉnh Long An.
Phạm Bích Ngọc, em ruột của Phạm Ngọc Bích.
Cùng 5 người có liên quan.
Niêm phong hàng chục máy móc dây chuyền sản xuất.
Cùng khoảng 1 triệu viên tân dược giả.
Và nhiều nguyên liệu để sản xuất.
Sau khi trốn khỏi nhà tạm giữ.
Ở công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Năm bị can đến Hải Dương lấy ô tô.
Trốn vào Đắk Lắk. Sau 2 ngày thì 5 đối tượng đã bị các lực lượng công an.
Hai địa phương phối hợp bắt giữ.
Tại địa bàn xã E Quê.
Các lực lượng công an gồm công an huyện Cư Mơ Ga.
Công an huyện Ea Súp.
Và phòng cảnh sát cơ động.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bắt gọn 5 đối tượng gồm Vũ Thành Nghị.
Đinh Khánh Đạt cùng chú tại tỉnh Hải Dương.
Đào Đình Kiên, Vũ Văn Dũng.
Và Nguyễn Văn Long cùng chú tại tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, năm đối tượng này đang bị tạm giam.
Tại nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Chờ ngày xét xử về các tội.
Mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và buôn bán hàng cấm.
Lợi dụng trời mưa lớn nhiều ngày.
Tường nhà giam ẩm, năm đối tượng đã đục tường.
Em tên là Vũ Thành Nghị.
Phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị bắt ở công an Mỹ Hào.
Ngày mùng 9 chúng tôi có trốn vào.
Huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắk.
Và trốn được 2 ngày.
Chúng tôi bị bắt.
Sau khi bỏ trốn, năm đối tượng đã đón xe taxi.
Về nhà của Đạt lấy xe ô tô.
Rồi vào thành phố Thanh Hóa.
Gửi chiếc xe ô tô này ở một bệnh viện.
Rồi chia thành hai nhóm.
Đón xe khách lên nhà một người quen của Nghị.
Ở tỉnh Đắk Lắc.
Đến trưa ngày 11 tháng 6.
Khi chúng đang lẩn trốn tại địa bàn các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, trong các đối tượng này.
Vũ Thanh Nghị đã có một tiền án 8 năm 6 tháng tù.
Về tội cướp tài sản.
Nguyễn Văn Long có một tiền án 11 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện Cư M'gar.
Về việc nghi vấn các đối tượng trốn truy nã.
Tại tỉnh Hưng Yên.
Có khả năng đến ẩn náu.
Lẩn trốn tại địa bàn xã Ea Quế.
Và một số xã lân cận.
Công an xã đã thực hiện cái việc tập hợp lực lượng.
Phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào.
Các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Công an huyện chốt chặn.
Và bắt giữ được 4.
Trên 5 đối tượng khi đối tượng đang trên đường di chuyển.
Tại buôn Gia Rai, xã Ea Quế. Trong quá trình khi.
Trốn thì các đối tượng này cũng rất là có thủ đoạn tinh vi, đi dùng các phương tiện đi rất nhiều nơi. Các đối tượng đã gây rất khó khăn cho lực lượng truy bắt. Chúng tôi đã dùng các biện pháp nghiệp vụ cũng như là phối hợp với các lực lượng công an các địa phương để truy tìm dấu vết cũng như là để truy lùng và bắt giữ được đối tượng về đây. Trước hết là chân thành cảm ơn lực lượng phối hợp của công an tỉnh Đắk Lắk cũng như là các lực lượng công an của huyện Cư M'gar cũng như là công an xã và lực lượng quần chúng nhân dân. Hiện cả 5 đối tượng đã được lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk.
Bàn giao cho công an thị xã Mỹ Hào.
Tỉnh Hưng Yên để xử lý theo thẩm quyền.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung.
hồ chí minh
Huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm.
Cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn.
Xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.